Hàng chục hectare đất công thuộc công viên lịch sử văn hóa dân tộc tại quận 9, tp hcm.
Đã bị nhiều tổ chức, cá nhân chiếm dụng trái phép bằng hình thức hợp đồng thuê mướn mặt bằng trái quy định.
Sự việc kéo dài nhiều năm cho đến khi bị thanh tra thành phố chỉ ra sai phạm.
Hàng loạt kết luận, thông báo, chỉ đạo của các cơ quan có thẩm quyền khẩn trương xử lý những sai phạm.
Đang tồn tại ở công viên lịch sử văn hóa dân tộc đã được ban hành.
Thế nhưng cho đến nay, đất công vẫn tiếp tục bị chiếm dụng ngang nhiên như nơi vô chủ.
Vì sao lại diễn ra thực tế này?
Vai trò, trách nhiệm của cơ quan chủ quản, của chính quyền địa phương ở đâu?
Thực trạng này kéo dài dẫn đến những hệ lụy gì?
Và hàng loạt câu hỏi khác cần được giải đáp quanh câu chuyện xử lý vi phạm lấn chiếm đất công.
Tại công viên lịch sử văn hóa dân tộc.
Công viên lịch sử văn hóa dân tộc là một trong những dự án trọng điểm của thành phố Hồ Chí Minh.
Được Thủ tướng Chính phủ quyết định giao đất từ năm một nghìn chín trăm chín mươi.
Đây là công trình khoa học cấp quốc gia, được đầu tư mới đồng bộ, hiện đại và lớn nhất cả nước.
Với diện tích lên đến 395 hectare tại phường Long Bình, quận 9, tp Hcm.
Và một phần nhỏ diện tích nằm trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Một ban quản lý được thành lập là đơn vị chủ quản dự án.
Thế nhưng không lâu sau đó, thanh tra thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ ra những sai phạm trong công tác quản lý đất công tại đây.
Cụ thể, Trung tâm Đầu tư và Phát triển Công viên Lịch sử Văn hóa Dân tộc.
Đã ký kết 19 hợp đồng với 15 đơn vị để cho thuê mặt bằng hoặc trá hình.
Bằng hợp đồng hợp tác đầu tư trong nhiều năm.
Tổng diện tích đất đem cho thuê lên đến hơn 35.
Ngoài ra, do quản lý lỏng lẻo, còn 279 hộ dân và một tổ chức đã nhận bồi thường.
Nhưng chưa bàn giao mặt bằng hoặc tái chiếm để ở và cho thuê với diện tích hơn 15 hectare.
Trước những sai phạm tại dự án, Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đề nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 9 khẩn trương chỉ đạo cơ quan chức năng.
Phối hợp với ban quản lý dự án xử lý những trường hợp lấn chiếm đất trong công viên.
Kết luận số 25 trên KL TTTB B5 ngày 17 tháng 10 năm 2018 của Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh.
Về thanh tra công tác bồi thường giải phóng mặt bằng và quản lý sử dụng đất.
Thuộc dự án công viên lịch sử văn hóa dân tộc.
Ngoài việc chỉ rõ những sai phạm trong quản lý đất tại đây.
Còn đề nghị Ban Quản lý Công viên Lịch sử Văn hóa Dân tộc và Ủy ban Nhân dân quận 9.
Khẩn trương thu hồi đất công bị chiếm dụng.
Trên cơ sở kết luận của thanh tra.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã chỉ đạo hướng xử lý cụ thể trong thông báo số 654 ngày 27 tháng 9 năm 2015.
Giao ban quản lý phối hợp các sở ngành liên quan, Ủy ban Nhân dân quận 9 tập trung thực hiện các giải pháp thanh lý.
Và yêu cầu bàn giao mặt bằng, thu hồi đất đối với 19 hợp đồng cho các cá nhân, tổ chức thuê đất sai quy định.
Thời gian hoàn thành trong tháng 12 năm 2019.
Cùng với đó, Ủy ban Nhân dân quận 9, Sở Tài nguyên và Môi trường và đơn vị chủ quản xử lý cưỡng chế.
Thu hồi đất đối với 11 trường hợp tái lấn chiếm làm bãi xe và một số công trình. Ban cũng đã phối hợp với đoàn thu hồi cưỡng chế bắt buộc của quận tiến hành cưỡng chế thu hồi 19 cái vị trí mà lấn chiếm tại đường số 11, 11 vị trí. Thì.
quận chín giao hoàn thành trong tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Đây là khu vực bến cảng tiếp vận của công ty trách nhiệm hữu hạn Ngọc Thành.
Một trong những đơn vị còn chây ì chưa bàn giao mặt bằng.
Đã lấn chiếm bất hợp pháp của công viên lịch sử văn hóa các dân tộc.
Theo ban quản lý cho biết thì qua nhiều lần làm việc và đã đến trực tiếp hiện trường nhưng đơn vị này, công ty này rất cố tình trốn tránh và không hợp tác. Thì hiện nay ban cũng